thưa quý vị sau liên tiếp các vụ tai nạn đường sắt xảy ra vào những ngày qua các cơ quan chức năng đã có chỉ đạo khẩn cũng như là giải pháp xử lý những tồn tại của ngành đường sắt

Số lượng cá thể voọc gáy trắng ở Thạch Hóa đã thu hút được sự chú ý của các nhà nghiên cứu sinh vật trong nước và quốc tế.
Tuy nhiên, việc bảo vệ chúng thì vẫn còn nhiều bất cập bởi chưa có cơ chế chính sách cụ thể.
Những người như ông Tú, ông Hồng rồi cũng sẽ già đi, đàn vọc thì ngày càng đông lên, rồi đây ai sẽ là người bảo vệ chúng?
Đây là vấn đề mà lãnh đạo tỉnh Quảng Bình cần sớm có các giải pháp thiết thực trong thời gian tới.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Mỹ và Triều Tiên thương lượng chuẩn bị cho cuộc gặp thượng đỉnh.
Iran cảnh báo chiến lược của Washington sẽ khiến Mỹ bị cô lập.
Sau những tuyên bố tích cực của các nhà lãnh đạo Mỹ và Triều Tiên hướng tới cuộc gặp thượng đỉnh đầu tiên.
Hôm nay, phái đoàn quan chức hai nước đã bắt đầu có cuộc thương lượng tại làng đình chiến Panmunjom.
Ở biên giới liên triều để thảo luận những nội dung cụ thể.
Chuẩn bị cho cuộc gặp mang ý nghĩa lịch sử dự kiến vào ngày 12 tháng 6 tới.
Trong cuộc thương lượng tại làng đình chiến Panmunjom, đáng chú ý, trong phái đoàn Mỹ có sự trở lại.
Của cựu đại sứ Mỹ tại Hàn Quốc Sung Kim và hiện là đại sứ Mỹ tại Philippines. Ông Sung Kim được.
Đánh giá là người có nhiều kinh nghiệm trong vấn đề trên bán đảo Triều Tiên cũng như Đông Bắc Á.
Vì từng nhiều năm dẫn đầu phái đoàn Mỹ tham gia đàm phán sáu bên về phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Giới phân tích cho rằng việc mời ông Sung Kim trở lại lần này cho thấy chính quyền của Tổng thống.
Mỹ Donald Trump thực sự mong muốn đạt kết quả thành công trong cuộc gặp thượng đỉnh sắp tới.
Dự kiến hai bên sẽ gặp nhau trong 2 ngày, hôm nay và ngày mai, để thảo luận các nội dung cụ thể.
Chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều. Theo hãng tin Kyodo, các quan chức Mỹ và Triều.
Tiên có thể thảo luận về đề xuất chuyển các đầu đạn hạt nhân của Bình Nhưỡng ra nước ngoài.
Như là một phần trong các biện pháp để Triều Tiên phi hạt nhân hóa một cách hoàn toàn.
Có thể kiểm chứng và không thể đảo ngược. Cũng trong ngày hôm nay, một phái đoàn của Triều Tiên.
Đã tới Bắc Kinh, Trung Quốc để chuẩn bị lên đường tới Singapore thảo luận các vấn đề an.
Ninh và hậu cần cho cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều. Những chiến lược mới của Mỹ nhằm vào Iran sẽ
Khiến Washington bị cô lập nhiều hơn. Đây là tuyên bố của Ngoại trưởng Iran Javad Zarif trước.
Cảnh báo mới đây của Mỹ về việc sẽ áp đặt thêm những biện pháp trừng phạt mạnh mẽ nhất trong lịch.
Sử đối với Tehran.
Phát biểu trong cuộc họp với một số nghị sĩ Iran, Ngoại trưởng Iran Javad Zarif cho rằng có.
Một sự đồng thuận trong cộng đồng quốc tế về việc ủng hộ thỏa thuận kế hoạch hành động chung toàn.
Diện JCPOA được ký kết năm 2015 giữa Tehran và nhóm P5+1 và quyết định của Tổng thống Mỹ.
Donald Trump rút khỏi thỏa thuận không ảnh hưởng tới sự đồng thuận này. Theo đó, những chiến lược.
Mới của Mỹ chống Iran được Ngoại trưởng nước này Mike Pompeo đưa ra hồi tuần trước sẽ chỉ khiến.
Mỹ bị cô lập hơn trên sân chơi quốc tế.
Liên quan tới các cuộc đàm phán giữa Iran và năm nước còn lại trong JCPOA, ông Zarif cho biết nếu các
Lợi ích của Tehran trong thỏa thuận này được đảm bảo, Iran sẽ tiếp tục ở lại và tôn trọng các cam.
Kết của mình trong thỏa thuận. Trong nỗ lực tránh phải tiến hành một cuộc bầu cử lại đầy tốn kém.
Tổng thống Italia Sergio Mattarella đã triệu tập một chính trị gia nổi tiếng.
Ông Carlo Cottarella, cựu giám đốc điều hành của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, để giao trọng trách.
Ngày 27 tháng 5, Tổng thống Italy Sergio Mattarella đã triệu tập ông Carlo Cottarella.
Cựu giám đốc điều hành của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, vốn nổi tiếng với chính sách cắt giảm chi tiêu công.
Mạnh mẽ. Truyền thông Italy nhận định đây là động thái cho thấy khả năng Tổng thống Mattarella.
Sẽ đề nghị ông Cottarella lãnh đạo một chính phủ kỹ trị. Tuy nhiên, nỗ lực này bị đánh giá là khó.
Có thể thành công do hầu hết các chính đảng ở Italy đều khẳng định sẽ không ủng hộ một chính phủ kỹ trị.
Khi cuộc bỏ phiếu tín nhiệm sẽ được tiến hành tại Quốc hội. Các đảng phái này đồng thời sẽ thúc.
Đẩy cuộc bầu cử mới vào cuối năm nay nếu không thể thỏa thuận được một chính phủ liên minh.
Kể từ sau cuộc bầu cử hôm 4 tháng 3, Italy đã lâm vào tình trạng bế tắc chính trị khi không thể. Buonasera a tutti.
Thỏa thuận được về một liên minh cầm quyền mới. Cuộc đình công của lực lượng lái xe tải Brazil.
Kéo dài từ ngày 21 tháng 5 cho tới nay đã gây ra những thiệt hại kinh tế lớn cho quốc gia này.
Trước sức ép của cuộc đình công, Tổng thống Brazil đã tạm thời chấp nhận nhượng bộ.
Khi quyết định giảm giá dầu diesel. Theo ước tính sơ bộ, cuộc đình công.
Quy mô lớn gần một tuần qua đã khiến nền kinh tế Brazil chịu thiệt hại hơn 10 tỷ reais.
Tương đương với gần 3 tỷ đô la Mỹ. Con số này nhiều hơn gấp đôi số tiền 5 tỷ reais mà chính phủ Brazil.
Ước tính phải bỏ ra để khắc phục thiệt hại. Phòng Công nghiệp Xây dựng Brazil cho biết.
Riêng ngành vận tải đã có 40% các hoạt động bị ảnh hưởng, gây thiệt hại gần 700 triệu đô la Mỹ.
Tiếp đó là ngành thực phẩm với thiệt hại ước tính vào khoảng 500 triệu đô la Mỹ.
Các hoạt động xuất khẩu của lĩnh vực công nghiệp gia súc cũng mất gần 200 triệu đô la Mỹ. Bên cạnh đó.
Các ngành sản xuất sữa, dược phẩm, tự động hóa, điện và hàng không cũng chịu tổn thất tới hàng.
Triệu đô la Mỹ. Để hạ nhiệt cuộc đình công, Tổng thống Brazil Michel Temer đã buộc phải chấp nhận giảm.
Giá dầu diesel. Bên cạnh đó, chính phủ cũng sẽ chấp thuận 4 đòi hỏi khác của giới lái xe tải.
Để hạn chế thiệt hại hơn nữa. Ban tổ chức Đại hội Thể thao châu Á lần thứ 18 tại Indonesia vừa.
Tuyên bố an ninh là vấn đề quan trọng nhất tại ASEAN năm nay, do đó chính quyền Jakarta sẽ.
Ưu tiên bảo đảm an ninh cho sự kiện thể thao lớn nhất khu vực sẽ khai mạc vào ngày 18 tháng 8 tới.
Tại nước này. Theo kế hoạch, Indonesia sẽ bố trí 30.000 nhân viên an ninh làm nhiệm vụ giữ gìn an.
Ninh, ngăn chặn mọi tình huống xấu có thể xảy ra trong quá trình diễn ra ASEAN 18. Ban tổ chức cho.
Biết đã làm việc với phía quân đội Indonesia để thống nhất phương án phối hợp chặt chẽ giữa các lực.
Lượng nhằm bảo đảm an ninh hiệu quả nhất. Trong đó, đội chống khủng bố của Indonesia sẽ là lực.
Lượng chính đảm trách bảo vệ tất cả khu vực diễn ra hoạt động thi đấu của ASIAD 18, đặc biệt là.
Khu vực Tangerang thuộc tỉnh Banten. Chính quyền thành phố Jakarta cũng cam kết bảo đảm an toàn.
Tuyệt đối trong thời gian diễn ra ASEAN 18 tại các khu vực trên địa bàn Jakarta, trong đó bổ sung.
Camera giám sát ngoài tổng số 6.000 chiếc hiện nay. Theo giới chức Indonesia, ưu tiên hàng đầu của.
Lực lượng an ninh hiện nay là đảm bảo sự an toàn của các vận động viên, các quan khách nước ngoài và.
Tình hình an ninh trên địa bàn trong dịp diễn ra ASEAN 18. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương.
Trình thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.